Thưa quý vị, ngày hôm nay Bắc Bộ dịu mát từ sáng sớm cho đến hết ngày thì nhiệt độ từ khoảng 23 cho tới 31 độ.
Không oi nóng như những ngày trước đó.
Và thời tiết dễ chịu thì chắc chắn cũng khiến cho tâm trạng dễ chịu hơn, phải không chị Đinh ạ?
Vâng, tâm trạng dễ chịu thì chắc chắn rồi.
Thế nhưng mà đối với sức khỏe thì còn có một vài lưu ý đó là.
Bởi đây là giai đoạn giao mùa, thể trạng nhạy cảm thì dễ mắc các bệnh về hô hấp.
Chính vì vậy mà người già, trẻ em thì cần đặc biệt quan tâm giữ gìn sức khỏe.
Khác với Bắc Bộ và Trung Bộ, hôm nay đều dịu mát hơn.
Thì Tây Nguyên, Nam Bộ hôm nay có phần nóng hơn.
Nên nhiệt độ là từ 35 cho tới 37 độ, nóng khô.
Quý vị tiếp tục lưu ý tránh ra đường vào lúc ban trưa, đầu giờ chiều.